Sáng nay, ngày 15 tháng 10 giờ địa phương, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã hội kiến với Chủ tịch Quốc hội Cộng hòa Hồi giáo Iran Ali Adisser Larijani.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân bày tỏ vui mừng trước những bước phát triển tốt đẹp trong quan hệ giữa hai nước thời gian qua.
Nhất trí với các đề xuất của Chủ tịch Quốc hội Ali Larijani về việc hai nước cần tăng cường và mở rộng hợp tác trên các lĩnh vực.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nêu rõ, tại kỳ họp lần thứ 9, Ủy ban hỗn hợp giữa hai nước ngày 15 đến ngày 16 tháng 7 vừa qua.
Hai bên đã trao đổi và thống nhất nhiều biện pháp tăng cường hợp tác song phương trong các lĩnh vực nông nghiệp, thủy sản, năng lượng, khai khoáng, dầu khí, viễn thông, ngân hàng.
Lãnh đạo cấp cao hai nước cũng đã nhất trí đưa kim ngạch song phương thời gian tới lên 2 tỷ đô la Mỹ.
Nhóm nghị sĩ hữu nghị Iran Việt Nam đã được thành lập do chủ nhiệm Ủy ban Chính sách Đối ngoại.
Và An ninh Quốc gia, Hội đồng Tư vấn Hồi giáo Quốc hội Iran làm chủ tịch và nhóm nghị sĩ hữu nghị này sẽ thăm Việt Nam từ ngày 22 đến ngày 26 tháng 10 tới.
Chủ tịch Quốc hội Ali Adisher Larijani cho rằng đây là minh chứng cụ thể thể hiện sự quan tâm của Quốc hội Iran trong việc thúc đẩy hợp tác với Quốc hội Việt Nam.